Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện và lập biên bản vi phạm hành chính đối với bà Ong Thị Dung, 50 tuổi, ngụ phường 12 quận 8 để điều tra xử lý về hành vi sản xuất bột ngọt giả với số lượng lớn.
Cơ quan chức năng tạm giữ và niêm phong số tang vật vi phạm gồm 1.591 gói bột ngọt giả, tương đương 914 kg.
Trước đó, trưa ngày 15 tháng 1, đội cảnh sát kinh tế công an quận Bình Tân phối hợp công an phường An Lạc A phát hiện bà Dung đang điều khiển xe gắn máy chở theo 3 bao tải có biểu hiện nghi vấn nên kiểm tra.
Qua đó phát hiện 186 gói bột ngọt tương đương 96 kg mang nhãn hiệu Ajinomoto.
Bước đầu bà Dung khai tất cả số hàng này đều là hàng giả do chính mình sản xuất tại một căn nhà trên đường Lê Đình Cẩn, phường Tân Tạo, quận Bình Tân.
Cơ quan cảnh sát tiếp tục mở rộng, truy xét những người có liên quan trong vụ việc này.